Vào đêm ngày 1 tháng 5, anh Hoàng Văn Lợi sinh năm 1977 cùng cháu rể là Lê Trung Đông sinh năm 19.
Cùng chú tại xã Nghĩa Thuận, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, rủ nhau đi đánh cá tại đập Khe Lau.
Tuy nhiên do nước dâng cao đã khiến cho hai người bất ngờ bị nước cuốn trôi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Đã tới hiện trường tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Và đến lúc 23 h đêm ngày 1 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm và vớt được hai thi thể nạn nhân lên bờ.